Tín dụng cho vay một số lĩnh vực như bất động sản, chứng khoán, dự án BOT vẫn còn tiềm ẩn rủi ro và có nguy cơ phát sinh nợ xấu.
Cơ cấu tín dụng đã có sự chuyển dịch tương đối tích cực nhưng chưa chủ động và mạnh mẽ theo hướng thị trường để thúc đẩy nhanh hơn quá trình chuyển đổi cơ cấu kinh tế.
Vẫn còn tổ chức tín dụng yếu kém, nợ xấu cao, cần tiếp tục tái cơ cấu mạnh mẽ hơn.
Quá trình xử lý nợ xấu và tái cơ cấu ngân hàng và các tổ chức tín dụng vẫn còn diễn ra chậm so với yêu cầu.
Một số tổ chức tín dụng thiếu mạnh dạn, thiếu quyết tâm giải quyết những hạn chế yếu kém và xác định lộ trình giải pháp thực hiện tái cơ cấu và chiến lược phát triển kinh doanh.
Là công tác thanh tra giám sát ngân hàng tuy đã có tiến bộ như đã nêu trên nhưng vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Khung khổ pháp lý về thanh tra, giám sát ngân hàng, an toàn hoạt động ngân hàng chưa đầy đủ và đồng bộ.
Khả năng phát hiện và cảnh báo sớm, phòng ngừa.
Ngăn chặn rủi ro trong hoạt động thanh tra, giám sát ngân hàng còn hạn chế, chất lượng, số lượng, năng lực, phẩm chất trong thực thi công vụ của bộ phận thanh tra giám sát ngân hàng còn bất cập.
Hoạt động thanh tra giám sát ngân hàng còn chưa đúng được chuẩn mực quốc tế.
Hiện công nghệ thanh toán của hệ thống ngân hàng đang phải đối mặt với không ít rủi ro từ đạo đức mang lại, trong đó có cả cuộc cách mạng 4.0 đã nảy sinh ra nhiều vấn đề tiền ảo.
Thủ tướng lưu ý cần phải có chế.
Tải xử lý để không bị tụt hậu.
Đặc biệt cuộc cách mạng 4.0 đã nảy sinh ra nhiều vấn đề về tiền ảo, tài sản ảo, tiền điện tử, v.v.
Thanh toán điện tử v v.
Đang đặt ra nhiều thách thức cho nền kinh tế nói chung và công tác quản lý tiền tệ ngân hàng nói riêng.
Cần được các cấp, các ngành, đặc biệt là ngành ngân hàng, các tổ chức tín dụng tập trung xử lý chủ động để tránh sự tụt hậu gây tác hại cho nền kinh tế.
Cái này là các đồng chí lưu ý, chúng ta đang đứng trước những vận hội mới của nền công nghiệp 4.0, mà đặc biệt cái ngành rất nhạy cảm là ngân hàng thì các đồng chí nên chủ động tính toán.
Thủ tướng yêu cầu mở rộng tín dụng đi đôi với nâng cao chất lượng, tập trung tín dụng cho các lĩnh vực ưu tiên, đặc biệt là khu vực sản xuất kinh doanh, chế biến chế tạo, xuất khẩu, đồng thời phải kiểm soát chặt chẽ tín dụng đối với các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Ngành ngân hàng và các hệ thống tín dụng cần triển khai tái cơ cấu các hệ thống tín dụng gắn với xử lý nợ xấu, xử lý có hiệu quả các tổ chức tín dụng yếu kém và nợ xấu theo nguyên tắc thị trường, cải thiện nhanh tình trạng nợ xấu.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục cắt giảm 50% danh mục hàng hóa, sản phẩm và thủ tục kiểm tra chuyên ngành, cắt giảm đơn giản hóa 50% điều kiện đầu tư kinh doanh để tạo môi trường thuận lợi hơn nữa cho người dân và doanh nghiệp, thúc đẩy sản xuất phát triển hơn nữa trong năm 2018.
Sáng nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì buổi gặp gỡ giữa Thường trực Thành ủy với lãnh đạo một số cơ quan báo chí triển khai nghị quyết số 54 của Quốc hội về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố.
Phát biểu với đại diện cơ quan báo chí, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh tầm quan trọng của nghị quyết 54 của Quốc hội về việc thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, các cơ chế chính sách đặc thù này không chỉ tạo điều kiện thuận lợi cho thành phố Hồ Chí Minh phát huy được mọi nguồn lực để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, mà còn là cơ hội lớn để thành phố tiến về phía trước với một tốc độ phát triển nhanh hơn và bền vững hơn.
Chia sẻ nhiều ý kiến đóng góp, đại diện các cơ quan báo chí cũng đồng thời bày tỏ mong muốn được tăng cường hợp tác, đồng hành hơn nữa với thành phố, cũng như được thành phố hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi trong công tác thông tin để góp phần đưa các nội dung của nghị quyết vào cuộc sống, tạo sự đồng thuận cao trong xã hội, xây dựng và phát triển thành phố Hồ Chí Minh xứng tầm là đầu tàu của cả nước, phát triển vì cả nước.

nhiệm vụ công tác năm hai nghìn mười tám